Thưa quý vị, mặc dù đã giảm so với nhiều năm trước.
Thế nhưng hoạt động của tội phạm mua bán người trên tuyến biên giới tỉnh Lai Châu.
Vẫn đang diễn biến rất phức tạp.
Đối tượng mà tội phạm nhắm tới chủ yếu vẫn là phụ nữ, trẻ em.
Người đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống ở địa bàn khó khăn.
Do đó, Công an tỉnh Lai Châu đã cùng với lực lượng chức năng và chính quyền địa phương.
Triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn nạn mua bán người qua biên giới.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Cuối năm 2020, qua mạng xã hội, cô gái này quen biết và có mối quan hệ yêu đương.
Với đối tượng Ma A Hồng, trú tại huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Sau đó cô đã bị đối tượng rủ dê đi làm thuê tại thành phố Lai Châu.
Rồi đưa nạn nhân đến mốc 68 khu vực biên giới thuộc xã Mù Sang, huyện Phong Thổ.
Bán cho một người đàn ông Trung Quốc để lấy 5 nhân dân tệ.
Khi bị bán sang Trung Quốc, cô gái này mới chỉ tròn 15 tuổi.
Em nghe lời người xấu.
Lên thành phố để tìm việc làm rồi bị lừa sang Trung Quốc.
May được các anh công an giúp đỡ, em mới về được Việt Nam.
Vẫn với thủ đoạn chủ động làm quen rồi vờ tán tỉnh yêu đương.
Đối tượng Giàng A Trịa đã móc nối cùng đồng bọn để lừa bán Vừ Thị Giang sang Trung Quốc.
Ngoài đối tượng Giàng A Trịa, trong vụ án còn có Giàng A Vư và Sùng A Mang.
Cùng chú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên là đồng phạm. Từ tháng 2 2016.
Em đi làm thuê ở Trung Quốc, em gặp thằng Giang, nó bảo là nó mua người phụ nữ, nó bảo thế.
Thì em hỏi nó thế mua thì giá bao nhiêu.
Nó giả, nó bảo là 18 đến 10, 16 đến 18 thì nó giả 8.000 đến 9.
Nhưng mà giả hơn thì em hỏi nó giảm bao nhiêu, nó bảo là giả hơn 20 đến 25 thì nó giả 5.000 đến 6.000 tiền Trung Quốc.
Nạn nhân mà nhóm đối tượng có hành vi mua bán người hướng tới là những cô gái thiếu hiểu biết về pháp luật, xã hội và kỹ năng sống.
Nhẹ dạ cả tin, gặp khó khăn về kinh tế, cần tìm kiếm việc làm.
Có những cái vụ án mà cũng đã xác định được đối tượng, đối tượng cũng đã thừa nhận rồi.
Thế nhưng mà mình chưa giải cứu được nạn nhân cho nên là để cái công tác xử lý nó chưa thể xử lý ngay được.
Có những vụ việc có thể kéo dài đến 5 năm đến 10 năm sau thì mới có căn cứ để xử lý được các đối tượng.
Nên là cái quá trình đấu tranh với cái đối tượng mua người càng ngày nó càng khó khăn hơn.
Để ngăn chặn tội phạm mua bán người.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lai Châu đã tăng cường phối hợp với các tổ chức đoàn thể như hội phụ nữ, đoàn thanh niên, các trường học.
Để tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật cho người dân và học sinh vùng biên.
Các đơn vị thường xuyên tuần tra, kiểm soát biên giới, nhất là các đường mòn lối mở.
Cùng với đó, lực lượng chức năng cũng thông tin kịp thời cho nhân dân về những hậu quả của tình trạng mua bán người.
Và các vụ án mua bán người bị đưa ra xét xử.
Vận động bà con đề cao cảnh giác với người lạ, không tin, không nghe theo lời kẻ xấu dụ dỗ. Công an tỉnh Lai Châu luôn quan tâm chỉ đạo các đơn vị chú trọng phối.
Công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật nhằm góp phần nâng cao nhận thức cho đông đảo cán bộ, công nhân viên chức, giáo viên và quần chúng nhân dân trên địa bàn, hạn chế không để các cái vụ án tiếp tục xảy ra, nhất là ở các địa bàn trọng điểm, trung tâm hành chính, khu vực tập trung nhiều hoạt động kinh doanh sản xuất, buôn bán.
Và đặc biệt là trong các vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Với tinh thần kiên quyết tấn công, chấn áp tội phạm, thời gian tới, ngoài công tác tuyên truyền.
Lực lượng công an Lai Châu sẽ tiếp tục mở các đợt cao điểm nhằm vào loại tội phạm này.
Tập trung đấu tranh triệt phá các đường dây tội phạm mua bán người xuyên quốc gia.
Xử lý nghiêm minh các đối tượng phạm tội, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.